Sau nhiều vụ hỏa hoạn liên tục xảy ra gần đây, nhất là sau vụ cháy trung cư mini thương tâm ở Khương Hạ.
Quận Thanh Xuân, người dân vẫn săn đón các sản phẩm phòng cháy chữa cháy, khiến thị trường này nóng hơn bao giờ hết.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cửa hàng bán thiết bị phòng cháy chữa cháy này nằm trên đường Khuất Duy Tiến.
Những ngày gần đây luôn tấp nập người ra vào đến mua các mặt hàng phòng cháy chữa cháy.
Nhiều mặt hàng như mặt nạ, bình cứu hỏa được tiêu thụ tăng đáng kể so với trước đó.
Có tăng lên gấp 3-4 lần thời gian bình thường.
Mặt hàng là bình cứu hỏa này, bình tự động cháy này, mặt nạ và thang thoát hiểm.
Hàng thoát hiểm mà đang bị cháy hàng, đang bị hư hàng.
Sau một vụ cháy thì gần như là cái lượng khách hàng họ mua đều tăng đột biến cả.
Người dân lại chú trọng về mặt nạ phòng độc này, về thang dây này, về bình cứu hỏa.
Đối với những người dân hay mua thì là loại bình bột 4 cân và bình khí CO2 3 cân.
Một tín hiệu đáng mừng đó là người dân giờ đã có ý thức mua để phòng bị.
Bảo đảm an toàn cho gia đình, chứ không chỉ là tâm lý đối phó với việc kiểm tra phòng cháy chữa cháy của cơ quan chức năng.
Rất cần thiết trong cuộc sống, nó ảnh hưởng khi cháy ra là nó thiệt hại nhiều lắm, tài sản rồi là tính mạng con người.
Rất cần thiết. Mình là mua cho khu chung cư hay là chỉ nhà mình thôi?
Đây là của nhà.
Hàng ngày thì chạy liên tục thì cỡ khoảng độ.

Họ mang đến nhà họ còn kiểm tra này, rồi còn tháo dỡ cho họ lắp ráp cho khách hàng.
Thị trường trang thiết bị phòng cháy chữa cháy thậm chí nóng cả ở trên mạng online.
Khi các sàn thương mại điện tử chuyên bán thiết bị phòng cháy chữa cháy, bảo hộ lao động cũng rất sôi động.
Tuy nhiên, người dân cũng nên cân nhắc chọn mua các mặt hàng có nguồn gốc tại đơn vị sản xuất uy tín, có dán tem kiểm định.
Có thể kiểm tra nguồn gốc xuất xứ bằng mã QR, tránh mua phải hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, dẫn đến tiền mất tật mang.
Tại kỳ họp lần thứ 11, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 đã thông qua nghị quyết ban hành danh mục dự án đầu tư xây dựng nâng cấp mở rộng.
Hiện đại hóa công trình đường bộ hiện hữu được áp dụng loại hợp đồng xây dựng, vận hành, chuyển giao BOT với 5 dự án giao thông.
Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã thông qua nghị quyết ban hành danh mục dự án đầu tư xây dựng nâng cấp, mở rộng.
Hiện đại hóa công trình đường bộ hiện hữu được áp dụng loại hợp đồng BOT.
Cụ thể, quốc lộ 13 từ cầu Bình Triệu đến ranh tỉnh Bình Dương dài gần 5,9 km sẽ mở rộng lên 53 đến 60 m.
Quốc lộ 1 từ An Lạc đến ranh tỉnh Long An, dài 9,6 km, được mở rộng lên 8 làn xe.
Quốc lộ 22 từ ngã tư An Sương đến Vành Đai Ba dài 9,1 km sẽ mở rộng lên gần 40 m.
Cầu đường Bình Tiên từ đường Phạm Văn Chí đến Nguyễn Văn Linh.
Dài 3,2 km, rộng 30 đến 40 m.
Đây là các dự án thực hiện theo nghị quyết số 98 của Quốc hội về thí điểm một số cơ chế.
Chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng vốn đầu tư của 5 dự án BOT là hơn 40.000 tỷ đồng.
Phú Yên hiện có 17 làng nghề đã được Ủy ban nhân dân tỉnh công nhận, trong đó có 14 làng nghề tiểu thủ công nghiệp.
Và ba làng nghề nông nghiệp truyền thống.
Trung bình mỗi năm các làng nghề đạt tổng doanh thu khoảng 920 tỷ đồng.
Giải quyết việc làm cho hơn 6.000 lao động với thu nhập bình quân khoảng 3,5 triệu đồng một người một tháng.
Thực tế đã cho thấy muốn xây dựng sản phẩm du lịch nông nghiệp, nông thôn mang bản sắc văn hóa địa phương.
Phải có sự kết nối chặt chẽ với du lịch.
Hàng năm, khi cây đỏ trĩu quả và bắt đầu chuyển màu.
Cũng là lúc xã Sơn Xuân, huyện miền núi Sơn Hòa lại nhộn nhịp đón du khách. 15.000.
Đồng với mỗi lượt khách thăm vườn đã trở thành một nguồn thu nhập đáng kể.
Của người dân huyện miền núi vẫn còn lắm khó khăn này.
Như thế này. Đây là một cái mô hình du lịch mà em nghĩ là rất là cuốn hút. 5 năm trở lại đây, vườn đỏ rộng hơn 2,5 hecta của gia đình ông Võ Điển Phương.
Chính là sản phẩm thu hút du khách trong và ngoài tỉnh.
Ngoài ông Phương, trong làng còn có gần 20 hộ có mô hình tương tự, làm du lịch.
Kết hợp với bán đặc sản của địa phương phục vụ du khách.
Bằng cách làm này, các nhà vườn có thu nhập mỗi tháng từ vài chục đến cả trăm triệu đồng.
Ngoài cái khách trong nội tỉnh ra thì có hai miền, hai đầu Tổ quốc như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Tây Nguyên đều có đến khách tham quan.
Rất là mừng, cũng cái là nếu mà có khách ấy.
Nhà vườn cũng tăng cái phần thu nhập.
Với thời gian đón khách mỗi mùa kéo dài từ 3 đến 4 tháng.
Cây đỏ ở Sơn Xuân đã trở thành sản phẩm du lịch đặc trưng của huyện miền núi Sơn Hòa.
Để giúp bà con có thu nhập cao và ổn định, chính quyền địa phương cũng đang hỗ trợ.
Các nhà vườn sắp xếp, tổ chức vườn cây hợp lý, đa dạng hóa sản phẩm, dịch vụ, du lịch.
Để mùa sau đón khách nhiều hơn một chút.